Thưa quý vị, thời gian vừa qua thì thành phố Đà Nẵng áp dụng những biện pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Không chỉ người dân địa phương mà cả những người nước ngoài đang sinh sống tại đây đã bị ảnh hưởng lớn đến cuộc sống, công việc và sinh hoạt hàng ngày.
Để hỗ trợ thì giúp đỡ họ vượt qua giai đoạn khó khăn này, nhiều giải pháp cách làm hay đã được chính quyền triển khai kịp thời.
Anh Beckot Alexander, quốc tịch Nga, sang làm việc tại Đà Nẵng cách đây 2 năm và kẹt lại đây do tình hình dịch bệnh.
Khi đang phải lo lắng tiếp cận được kênh để mua lương thực thực phẩm do thành phố thực hiện nghiêm lệnh giãn cách xã hội.
Cũng như nhiều người nước ngoài gặp khó khăn đang sinh sống trên địa bàn.
Anh đã được nhận sự hỗ trợ kịp thời của các cán bộ chiến sĩ công an phường với việc trao tặng các nhu yếu phẩm thiết yếu.
Cũng như hướng dẫn tuyên truyền những thông tin cần thiết.
Trong thời điểm dịch bệnh này, ai cũng gặp khó khăn, nhưng những người Việt Nam đã không quên chúng tôi.
Các anh công an nhiều lần đến tặng thực phẩm.
Còn kết nối cho chúng tôi gặp những người bạn yêu mến nước Nga để giúp đỡ chúng tôi nữa.
Cảnh sát khu vực là đến tận các căn hộ, những cơ sở lưu trú để tuyên truyền.
Có những thông tin gửi trên Zalo và Facebook của phường và yêu cầu chủ cơ sở phải thông tin cái đó lại cho người nước ngoài.
Chúng tôi tìm kiếm những người mà đã từng công tác, học tập, sinh sống trên đất nước đó để mà hỗ trợ.
Rất là may mắn là có rất là nhiều mạnh thường quân của chúng ta đó.
Có tinh thần rất là yêu thương và đùm bọc.
Họ rất là nhiệt tình, hỗ trợ rất hiệu quả.
Để hỗ trợ cho cộng đồng người nước ngoài mắc kẹt lại trong những ngày dịch bệnh.
Các đường dây nóng với nhiều ngôn ngữ đã được thành phố Đà Nẵng thiết lập.
Tiếp nhận thông tin phản ánh, kết nối tới địa phương nơi cư trú để kịp thời giúp đỡ.
Ngoài cung cấp lương thực thực phẩm, nhiều nhu cầu khác cũng đã được giải quyết.
Đặc biệt là những vấn đề liên quan đến di chuyển, tiêm vaccine.
Rồi đi lại.
Để mà xuất cảnh về nước liên quan đến visa, liên quan đến hộ chiếu.
Thì chúng tôi xử lý các nội dung này đảm bảo đáp ứng được yêu cầu của người nước ngoài.
Nhưng mà đảm bảo tuân thủ được các quy định phòng chống dịch của thành phố Đà Nẵng.
Thì ngoài ra thì một số người nước ngoài cũng có quan tâm rất nhiều đến cái việc là tiếp cận.
Đăng ký tiêm vắc xin thì chúng tôi đã hướng dẫn cụ thể.
Đến thời điểm hiện tại, phần đông người nước ngoài làm việc trong các khu công nghiệp ở Đà Nẵng.
Đã được tiêm vaccine covid 19.
Hàng nghìn người đã nhận được sự quan tâm, hỗ trợ từ các cá nhân, tổ chức và chính quyền địa phương.
Điều này đã giúp cho những người bạn ngoại quốc cảm nhận rõ tinh thần tương thân tương ái của đất nước Việt Nam.
Yên tâm thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.